Cảnh sát biển Việt Nam và Trung Quốc vừa kết thúc tuần tra liên hợp. Kết quả của chuyến tuần tra có phần thực hiện tốt luật pháp quốc tế, đặc biệt là trong các quy định trong Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 và Hiệp định phân định Vịnh Bắc Bộ lãnh hải.
Ngày 22 tháng 10, biên đội tàu 8004 và 8003 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã cập bến an toàn, kết thúc tốt đẹp chuyến tuần tra liên hợp trên vùng biển lân cận đường phân định Vịnh Bắc Bộ lần thứ hai năm 2021 giữa Cảnh sát biển Việt Nam và Cảnh sát biển Trung Quốc.
Tham gia chuyến tuần tra liên hợp lần này, về phía Cảnh sát biển Việt Nam có biên đội tàu 8004 và 8003 do Đại tá Lương Cao Khải, Phó Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 làm chỉ huy trưởng.
Về phía cảnh sát biển Trung Quốc có biên đội tàu 4303 và 4204 do ông Lưu Thiêm Vinh, Phó Cục trưởng Phân cục Nam Hải, Cảnh sát biển Trung Quốc làm chỉ huy trưởng.
Trong 3 ngày từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 10, lực lượng hai bên đã tổ chức tuần tra liên hợp trên vùng biển lân cận, đường phân định Vịnh Bắc Bộ.
Phạm vi trải dài trên 13 điểm với quãng đường 255,5 hải lý, điểm đầu từ đông nam đảo Trần, tỉnh Quảng Ninh, 14 hải lý đến đông bắc đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị, 48.

Song song với các hoạt động, hai bên đã điện đàm trao đổi, tuyên truyền đến tàu cá ngư dân quy định đánh bắt thủy hải sản trong vùng biển lân cận, đường phân định Vịnh Bắc Bộ.
Tuyên truyền phòng chống dịch covid mười chín.
Kết quả của chuyến tuần tra lần này góp phần thực hiện tốt luật pháp quốc tế, đặc biệt là các quy định trong Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Và Hiệp định phân định Vịnh Bắc Bộ, phân định lãnh hải, vùng đặc quyền về kinh tế và thềm lục địa của hai nước ký ngày 25.